Theo thông tin từ Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Bắc Giang, năm
Năm 2022, tỉnh Bắc Giang tiếp tục duy trì diện tích vùng trồng vải 28.300 hectare.
Sản lượng ước đạt khoảng trên 160.000 tấn.
Thời gian thu hoạch vải thiều sớm từ 20 tháng 5 đến 20 tháng 6.
Chính vụ dự kiến ngày mười tháng 6 đến ngày 20 tháng 7 năm 2022.